Chấn thương mắt là một trong những chấn thương mà các vận động viên chuyên nghiệp có thể gặp trong các kỳ đại hội thể thao của khu vực cũng như trên thế giới.
Nhân dịp SEA Games 31 đang diễn ra tại Việt Nam, hãy cùng báo Sức khỏe và Đời sống đi tìm hiểu về những loại chấn thương mắt có thể gặp trong thi đấu thể thao qua những tư vấn chuyên môn của bác sĩ Trần Ánh Dương, trưởng khoa mắt Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Thể thao được xếp vào nhóm rủi ro thấp, cao và rủi ro rất cao.
Các chấn thương mắt liên quan đến thể thao là chấn thương đụng dập, vết thương xuyên thấu và tổn thương do tia bức xạ mặt trời.
Hơn 90% các chấn thương mắt trong thể thao có thể dự phòng được bằng các thiết bị bảo vệ mắt.
Các môn thể thao có thể gây chấn thương mắt ở mức độ rủi ro thấp như điền kinh, bơi lội, thể dục dụng cụ và đi xe đạp.
Các môn thể thao có mức độ rủi ro cao như bóng chày, khúc gôn cầu, bóng đá.
Bóng rổ, bóng ném và các môn thể thao dùng vợt, quần vợt, đấu kiếm, gôn và bóng nước.
Môn thể thao có mức độ rủi ro rất cao cho mắt như quyền anh, đấu vật và võ thuật.
Đây đều là những môn mà thường vận động viên hay người tập đều không có kính để bảo vệ mắt.
Theo các chuyên gia, chấn thương mắt được chia ra làm ba loại chính.
Chấn thương đụng dập hốc mắt nhãn cầu, vết thương xuyên thủng hốc mắt nhãn cầu và cuối cùng là tổn thương mắt do tia bức xạ mặt trời, trong đó chủ yếu là tia cực tím.
Chấn thương đụng dập chiếm hầu hết các chấn thương mắt liên quan đến thể thao.
Mức độ tổn thương mắt phụ thuộc vào kích thước, độ cứng và vận tốc của vật gây chấn thương và lực truyền trực tiếp vào mắt.
Một cú đánh trực tiếp vào nhãn cầu từ một vật thể tù nhỏ hơn mắt, gây ra sự nén và giãn ra nhanh chóng của phần trước nhãn cầu.
Truyền một lực lớn đến các cấu trúc bên trong mắt, gây ra các tổn thương như xuất huyết kết mạc, xuất huyết tiền phòng, lệch thủy tinh thể, xuất huyết dịch kính, rách võng mạc, bong võng mạc.
Những chấn thương mắt này thường gặp trong các môn thể thao như cầu lông và bóng bàn.
Mặt khác, một vật thể đầu tù lớn hơn nhãn cầu sẽ tác dụng lực lên phần mềm và thành xương hốc mắt, có thể dẫn đến vỡ sàn hốc mắt, vỡ xương hốc mắt, tụ máu hốc mắt.
Nếu chấn thương với lực mạnh, có thể vỡ nền sọ, gây tụ máu hai hốc mắt và chảy dịch não tủy qua đường mũi.
Những chấn thương mắt này thường gặp trong các môn tennis, gôn, bóng đá, bóng ném, khúc gôn cầu và bóng chày.
Bên cạnh đó, vết thương do xuyên thủng hốc mắt nhãn cầu tương đối hiếm gặp nhưng cũng có thể xảy ra.
Ngay cả với vật có vận tốc lớn dẫn đến gãy kính đeo cũng có thể gây ra chấn thương xuyên thủng.
Các thương tích như vậy có thể từ cháy sức nhẹ đến rách nghiêm trọng.
Như rách giác mạc, rách kết mạc, vỡ thủy tinh thể, vỡ nhãn cầu và rách mi mắt.
Ngoài ra, trong các môn đấu vật và võ thuật, vết thương xuyên thủng nhãn cầu có thể đến từ móng tay của đối thủ.
Ngoài ra, tổn thương do bức xạ xảy ra do vận động viên hay người tập tiếp xúc với tia cực tím trong môn trượt tuyết.
Trượt nước và các môn thể thao dưới nước khác.
Vậy, xử trí khi bị chấn thương mắt trong thi đấu thể thao thế nào?
Khi xảy ra chấn thương mắt trong tập thể thao, cách tốt nhất là cho các vận động viên.
Phải được các bác sĩ nhãn khoa chăm sóc ngay tại chỗ hoặc vận chuyển đến bệnh viện khi có các tổn thương nặng xảy ra.
Các vận động viên hoặc huấn luyện viên không được tự ý xử trí, can thiệp bởi nguy cơ tổn thương mắt sẽ nặng hơn.
Nhất là trong các trường hợp vết thương xuyên thủng nhãn cầu.
Vậy lúc nào thì vận động viên có thể quay lại thi đấu sau chấn thương mắt?
Trong trận đấu, việc trở lại thi đấu ngay lập tức tùy thuộc vào các triệu chứng của vận động viên.
Và tính chất của chấn thương do bác sĩ thể thao xác định. Các vận động viên không bao giờ được phép sử dụng thuốc gây tê.
Để kéo dài thời gian thi đấu, vì tổn thương mắt có thể trầm trọng hơn. Để hạn chế tối đa các chấn thương về mắt trong thi đấu, tất cả các vận động viên đều phải khám mắt toàn diện.
Với mỗi vận động viên, các bác sĩ nên tìm hiểu tiền sử mắt, đặc biệt chú ý đến các tình trạng trước đó.
Như cận thị mức độ cao, áp xe do phẫu thuật, bong võng mạc, phẫu thuật mắt và chấn thương hoặc nhiễm trùng.
Vận động viên khi có bất kỳ tình trạng nào trong số này có thể tăng nguy cơ bị chấn thương mắt nghiêm trọng trong quá trình thi đấu.
Do vậy, các bác sĩ nhãn khoa sẽ tư vấn cho các vận động viên có tiền sử các bệnh về mắt như trên trước khi tham gia thi đấu.
Theo các nghiên cứu, bảo vệ mắt đã làm giảm hơn 90% số lượng và mức độ nghiêm trọng của chấn thương mắt.
Thiết bị bảo vệ có chức năng tiêu tán lực có hại tiềm ẩn lan truyền ra khu vực rộng lớn hơn.
Dụng cụ bảo vệ mắt cần chuyển tác động từ mắt và mặt sang hộp sọ mà không gây chấn thương nội sọ.
Có thể cần tích hợp mũ bảo hiểm với kính mắt bảo vệ mắt và mặt.
Hiệp hội Vật liệu và Thử nghiệm Hoa Kỳ đã thiết lập các tiêu chuẩn hiệu suất cho các loại kính đeo mắt được lựa chọn trong các môn thể thao như quần vợt, bóng chày, bóng rổ, bóng chuyền nữ, khúc côn cầu và trượt tuyết trên núi cao.
Kính bảo hộ thường được làm bằng polycarbonate, một loại nhựa chịu va đập và có khả năng hấp thụ tia cực tím.
Vì loại nhựa này cứng hơn gấp 8 lần so với các vật liệu khác, nên nó có thể được ưu tiên sử dụng trong các loại kính bảo vệ.
Kính áp tròng và kính đeo mắt thông thường không bảo vệ được đầy đủ mắt trước các chấn thương.
Kính mắt thông thường chỉ có 4 5% khả năng chống va đập so với polycarbonate có độ dày tương đương.